Tài xế đang ngủ và có túi xách, bên trong có hai cọc tiền, tổng cộng 98 triệu đồng. Nổi lòng tham, Hải đã lấy trộm.
Đến khoảng 7 giờ tối cùng ngày, Hải gặp Nguyễn Văn Thanh trú tại phường Phú Hậu.
Và đưa cho Thanh một cọc tiền gần 50 triệu đồng rồi quay về cất giấu số tiền còn lại.
Nhận được tin báo, công an phường Phú Hậu đã nhanh chóng điều tra truy xét và bắt giữ được đối tượng.
Đắk Lắk đang trong cao điểm của dịch sốt xuất huyết.
Theo Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Đắk Lắk thì từ đầu năm cho đến nay.
Toàn tỉnh ghi nhận gần 10.800 ca mắc bệnh, gấp hơn 25 lần so với cùng kỳ năm trước.
Trong số này đã có 2 trường hợp tử vong.
Hiện tại toàn tỉnh đang trong giai đoạn cao điểm của dịch sốt xuất huyết.
Số bệnh nhân nhập viện tăng cao, nhiều bệnh viện rơi vào tình trạng quá tải.
Cả về cơ sở vật chất lẫn nhân lực phục vụ công tác điều trị.
Riêng Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên đã tiếp nhận điều trị hơn 2.300 ca.
Ngành y tế Đắk Lắk cũng đang lên phương án ứng phó.
Trong trường hợp số ca bệnh tiếp tục tăng, các bệnh viện không thể đảm bảo công tác điều trị.
Ngành y tế Đắk Lắk sẽ thành lập các bệnh viện dã chiến để điều trị cho bệnh nhân.
Sau rất nhiều vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng thì vấn đề sức khỏe của người ngồi sau tay lái được đặt lên hàng đầu.
Để tránh tình trạng bát nháo về dịch vụ khám sức khỏe lái xe trên địa bàn thành phố.
Sở Y tế Hà Nội vừa công khai danh sách 10 cơ sở y tế của thành phố.
Đủ điều kiện khám sức khỏe lái xe để người dân biết và lựa chọn. Cụ thể, 10 cơ sở y tế này bao gồm Bệnh viện Ba.
Bệnh viện Đức Giang, Bệnh viện Hòe Nhai, Phòng khám đa khoa Yên Hòa trực thuộc Trung tâm Y tế Cầu Giấy.
Bệnh viện Đa khoa Gia Lâm, Bệnh viện Đa khoa Hoài Đức, Bệnh viện Melatech, Bệnh viện Thăng Long.
Phòng khám đa khoa Yếc Xanh trực thuộc Công ty Cổ phần Giáo dục và Y tế Hà Vân, Phòng khám đa khoa quốc tế Thanh Trân.
Khi đi khám, người lái xe phải có trách nhiệm cung cấp thông tin đầy đủ.
Trung thực về tình trạng sức khỏe, tiền sử bệnh tật của bản thân.
Và chịu trách nhiệm trước pháp luật về thông tin đã cung cấp khi khám sức khỏe.
Việc công bố các cơ sở y tế sẽ giúp quản lý, đánh giá chính xác tình trạng sức khỏe của lái xe.
Để có những chuyến hành trình an toàn trên mọi cung đường.
Thưa quý vị, khu vực nông thôn hiện nay chiếm hơn 50% lực lượng lao động xã hội.
Lao động nông thôn chủ yếu làm việc trong lĩnh vực nông lâm ngư nghiệp.
Hàng năm cung cấp một nguồn lương thực thực phẩm đáp ứng nhu cầu tiêu dùng của xã hội.
Điều đáng mừng là tỷ lệ giải quyết việc làm cho lao động nông thôn sau đào tạo nghề khá cao.
Nhiều nơi lên tới gần 87% và hiệu quả này đã cho thấy và khẳng định sự vào cuộc tích cực.
Có trách nhiệm của các địa phương trên cả nước.
Chị Đỗ Thị Hòa vừa tốt nghiệp khóa đào tạo nghề mây che đan trong chương trình đào tạo nghề cho lao động nông thôn.
Do Ủy ban nhân dân huyện Thường Tín chủ trì.
Ứng dụng những điều đã học vào thực tế, công việc của chị Hòa đã có hiệu quả hơn rất nhiều.
Đòi hỏi cái sự khéo tay này, đòi hỏi cái sự sáng tạo của con người phù hợp với cái sức lao động của nông nhàn.
Tất cả mọi cái công việc thì nó cũng đòi hỏi mình phải khéo léo sáng tạo để cho nó hoàn hảo được cái sản phẩm.
Hàng năm thì xã cũng liên tục mở các lớp tập huấn cho nhân dân, mục đích nâng cao.
hôm nay mưa thì ngập úng không biết đâu là đường đâu là hố
trên cái chỗ ba kia nó nội và rồi nó ngập nó không đi được
Làm chậm trễ này bao nhiêu dân tôi rất khổ luôn. Mà nhiều người.
ngập đến bụng mà không đi được xeo máy quay lại
Chúng tôi toàn phải xúc đống nọ đổ đống kia cho nó phẳng, không thì thành ổ gà ổ voi, dân ngã rất nhiều ở các cái kia, cái khu kia. Làm nhất là cái hôm mà vừa cuốc.
Xong là nó cứ như là cái thùng cái chậu này. Dân người ta.
xách nhiều ấy cái thùng này bảo cô bán ở ngoài phải xách liên tục ra mà rách
mà phải từ mười phút này phải rách không phải không ngồi được
Mù mịt, ngày mưa thì ngập úng không biết đâu là đường, đâu là hố. Mà trên cái chỗ ngã ba kia là nó lội và rồi nó ngập, nó không đi được. Nó ngập lắm không? Ngập đến đâu? Ngập đến bụng mà không đi được xe máy quay lại. Bọn cô cứ phải xách nước té, không té không ngồi được. Xách nhiều không? Xách nhiều ấy. Cái thùng này bọn cô bán hoa và xách.
Liên tục ra mà rách mà phải độ từng 10 phút này phải vẩy, không phải không ngồi được. Một ngày bao nhiêu thùng bác? Một ngày phải mấy chục thùng.
Dở ra làm, làm đâu, toàn chống đối.
Chỉ có độ tầm một tháng thì may độ vài lần về chống đối, thế thôi.
Còn dắt dây mỗi ngày mấy người.
Có người làm đâu. Đây này, bác ra mà xem. Làm gì có người.
Có lẽ không phải nói thêm nữa, mà thực trạng này đã là quá khổ, quá khó khăn cho người dân khu vực này.
Cơ quan chức năng cần sớm có biện pháp đẩy nhanh tiến độ thi công.
Đặc biệt là khi chỉ còn một tháng nữa là hết thời hạn thi công theo như dự án được phê duyệt.
Và đơn vị thi công phải hoàn trả lại bề mặt đường.
Đã đến thời lượng của tiểu mục Có thể bạn quan tâm.
Nơi quý vị có thể tìm thấy rất nhiều thông tin hữu ích liên quan đến mọi mặt đời sống xã hội.
Và chủ đề của ngày hôm nay đó là về sức khỏe, cụ thể là về bệnh ung thư.
Vâng thưa quý vị, bệnh ung thư đang là nỗi ám ảnh đối với người dân Việt Nam.
Bởi tỷ lệ người chết, người mắc mới tăng nhanh chóng trong những năm gần đây.
Theo thống kê của Viện Nghiên cứu Ung thư Việt Nam cho biết là mỗi năm.
Nước ta có thêm trên 164.
Người mắc ung thư và trên 114.000 người tử vong do ung thư.
Và hơn 300.000 người bệnh đang phải chiến đấu với bệnh ung thư.
Trong số này, bệnh ung thư gan đang dẫn đầu loại bệnh ung thư thường gặp ở nam giới.
Kế tiếp là phổi, dạ dày, đại trực tràng.
Ở nữ giới thì ung thư thường gặp lần lượt là ung thư vú, dạ dày, phổi.
Các bác sĩ cho biết là nhiều loại ung thư ở Việt Nam có thể phát hiện mắc bệnh sớm hơn.
Nhưng người dân đã chủ quan và thiếu tầm soát.
Có rất nhiều nguyên nhân dẫn đến bệnh ung thư.
Trong đó vấn đề môi trường sống ô nhiễm và thói quen sinh hoạt hàng ngày.
Như công việc, chế độ dinh dưỡng có tác động rất lớn đối với bệnh ung thư.
Hiện Việt Nam có 8 bệnh viện chuyên khoa, 69 trung tâm hay khoa hoặc đơn vị chuyên điều trị ung bướu.
Chỉ tính riêng Bệnh viện Ca Trung ương thì đã có 4 cơ sở điều trị ung thư.
Mỗi ngày có hàng nghìn bệnh nhân đến khám và điều trị các bệnh về ung thư.
Vậy làm thế nào để có một cơ thể khỏe mạnh, ngăn ngừa bệnh ung thư?
Mời quý vị cùng lắng nghe những chia sẻ của bác sĩ.
Theo các chuyên gia về ung thư, thuốc lá, rượu là hai yếu tố chính gây ra ung thư ở đường tiêu hóa.
Hô hấp tiết niệu, trong đó có ung thư thực quản.
Ngoài ra, nguyên nhân gây các bệnh ung thư còn do vấn đề ô nhiễm môi trường.
Thực phẩm không an toàn và tác nhân bên trong như gen ung thư di truyền.
Vì vậy, việc duy trì một lối sống lành mạnh là cách hữu hiệu để phòng bệnh ung thư.
Việc mà hoạt động hợp lý, ví dụ như một ngày chúng ta cố gắng đi được 1.000 bước chân.
Hay là một tuần thì chúng ta phải có một số buổi, vài ba bốn buổi là hoạt động thể lực.
Từ 30 phút trở lên.
Bởi vì hoạt động thể lực sẽ giúp cho ta có một cái.
Đầu tiên là chúng ta có thể thấy chúng ta sẽ có cảm giác rất là thoải mái.
Bởi vì những cái chất nội sinh được tiết ra trong quá trình vận động làm cho chúng ta cảm thấy vui vẻ, thoải mái hơn.
Rồi sau đó là cái việc tiêu thụ năng lượng dư thừa một cách hiệu quả.
Sẽ làm cho cơ thể được cân đối lượng mỡ, protein, được mỡ và cơ hài hòa cân bằng.
Các chuyên gia ung thư cho rằng chế độ ăn uống càng nhiều màu sắc, khả năng chống ung thư càng cao.
Ăn nhiều trái cây rau quả không chỉ giúp chống ung thư, còn giúp chống béo phì.
Giảm nguy cơ ung thư đại tràng, thực quản và thận.
Tăng cường rau xanh trong bữa ăn, nhất là rau màu xanh đậm, các loại quả màu đỏ và màu cam.
Có khả năng tiêu diệt các tế bào gốc tự do phát sinh ung thư.
Đối với người dân thì việc đầu tiên chúng ta phải tránh những cái yếu tố nguy cơ rõ ràng nhất.
Ví dụ như là thuốc lá chẳng hạn, chúng ta phải hiểu rõ là chúng ta phải tránh không hút thuốc lá.
Với mọi hình thức, từ là hút thuốc lá trực tiếp đến hút thuốc lá thụ động.
Về lối sống của người dân thực sự là vô cùng quan trọng trong việc phòng tránh ung thư.
Bởi vì rất là nhiều vấn đề từ dinh dưỡng, từ cái dinh dưỡng mất cân bằng.
Từ các cái thực phẩm có bị nhiễm các cái chất độc, có thể là các chất độc từ tự nhiên.
Như là nấm mốc này, như là các chất độc từ tự nhiên trong quá trình chế biến.
Như là chúng ta muối dưa cà này, hay là các loại thịt chế biến sẵn có thể kèm theo chất bảo quản.
Những cái chất này nó đều có thể làm tăng cái nguy cơ ung thư.
Phần lớn bệnh ung thư đều có thể chữa khỏi nếu phát hiện sớm, điều trị kịp thời và đúng phương pháp.
Tuy nhiên, thực tế hầu hết người bệnh ung thư ở Việt Nam khám và điều trị ở giai đoạn muộn dẫn đến tỷ lệ sống thấp.
Dấu hiệu mắc bệnh ung thư thì thường liên quan đến là các đặc điểm giải phẫu hoặc đặc điểm bệnh học của ung thư.
Mà dẫn đến các cái triệu chứng đặc thù khác nhau, có thể liên quan đến các cái vùng trong cơ thể khác nhau.
Ví dụ như là biểu hiện ung thư da chẳng hạn, chúng ta sẽ thấy các cái dấu hiệu ở trên da.
Những cái tổn thương như nốt ruồi to hoặc vết loét lâu lành ở trên da hoặc niêm mạc.
Những khối u ở bất kỳ vị trí nào chúng ta sờ thấy hoặc chúng ta nhìn thấy nó là những dấu hiệu sớm của ung thư.
Hay những cái dấu hiệu về bất thường về chế tiết, ví dụ như là chúng ta thấy chúng ta có bị chảy dịch ở núm vú.
Hay là các dấu hiệu bất thường như sờ thấy u cục hay biến dạng hình dạng của tuyến vú.
Là các dấu hiệu ung thư ở tuyến vú hay là rối loạn tiêu hóa.
Để phòng tránh các bệnh ung thư, các chuyên gia y tế khuyến cáo.
Mỗi người dân cần duy trì chế độ dinh dưỡng hợp lý, tăng cường hoạt động thể lực và thường xuyên kiểm tra sức khỏe định kỳ.
Đồng thời cần theo dõi những thay đổi nhỏ nhất trong cơ thể.
Để có những phát hiện kịp thời về các triệu chứng ban đầu của các bệnh lý ung thư.
Có thể thấy là bảo vệ môi trường sống xung quanh từ những việc làm nhỏ nhất như hạn chế rác thải nhựa, không hút thuốc lá, duy trì lối sống lành mạnh.
Đó là cách để mỗi chúng ta bảo vệ sức khỏe của chính mình, giảm thiểu gánh nặng bệnh tật cho xã hội.
Và bây giờ sẽ là một số thông tin về y tế hữu ích khác.
Một ngân hàng dữ liệu tra cứu thông tin thuốc trực tuyến đã có mặt ở Việt Nam.
Mới đây, Bộ Y tế tổ chức lễ ra mắt website Ngân hàng dữ liệu ngành dược drugbank.vn.
Lần đầu tiên tại Việt Nam.
Theo Bộ Y tế, ngân hàng dữ liệu ngành dược sẽ giúp cho người dân truy cập hệ thống cơ sở dữ liệu đầy đủ nhất về tất cả các thuốc đang lưu hành tại Việt Nam.
Từ kênh chính thống của các cơ quan quản lý nhà nước, hỗ trợ kiến thức sử dụng thuốc an toàn, hiệu quả, kinh tế.
Tra cứu thông tin chính xác nhất về nguồn gốc của thuốc, tra cứu giá thuốc, tra cứu hệ thống nhà thuốc đạt chuẩn GPP.
Đồng thời giúp cơ quan quản lý dễ dàng theo dõi được lịch sử thay đổi của thuốc và hoạt động của doanh nghiệp theo thời gian.
Nhanh chóng tương tác hai chiều để cập nhật thông tin, giúp kiểm soát chất lượng thuốc, tình trạng phân phối và lưu hành thuốc, hỗ trợ quản lý giá thuốc một cách nhanh nhất và hiệu quả.
Giá giường bệnh theo yêu cầu có thể lên tới tối đa là 4 triệu đồng một ngày ở bệnh viện công.
Đây là một trong những thông tin đáng chú ý tại dự thảo thông tư hướng dẫn xây dựng giá dịch vụ chăm sóc sức khỏe, khám bệnh chữa bệnh theo yêu cầu.
Do cơ sở y tế công lập cung cấp, dự kiến áp dụng từ ngày 1 tháng 10 năm 2019.
Theo thông tin từ Bộ Y tế, hiện nay đơn vị này đang rà soát lần cuối bản dự thảo thông tư hướng dẫn xây dựng giá dịch vụ chăm sóc sức khỏe, khám bệnh chữa bệnh theo yêu cầu.
Do cơ sở y tế công lập cung cấp.
Trong dự thảo thông tư, giá giường bệnh tối đa có thể lên đến 4 triệu đồng trên một ngày, áp dụng cho bệnh viện hạng đặc biệt, một giường trên một phòng.
Ngoài ra có các mức giá từ 1,3 đến 2,5 triệu đồng trên một ngày tùy từng bệnh viện.
Với mức giá dự thảo đưa ra đang gây nhiều ý kiến tranh cãi cho rằng ngang hàng với giá khách sạn hạng sang. Thưa quý vị và các bạn, chào mừng 74 năm Cách mạng tháng 8, Quốc khánh mùng 2 tháng 9 và 74 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân. Vào tối qua, tại Trung tâm Nghệ thuật Âu Cơ, thành phố Hà Nội, Báo Công an Nhân dân, Truyền hình Công an Nhân dân thuộc Cục Truyền thông Công an Nhân dân phối hợp với một số
Đơn vị tổ chức chương trình giao lưu nghệ thuật đặc sắc với tên gọi Âm vang chiến công. Dự chương trình có các đồng chí Nguyễn Mạnh Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Trung tướng Mai Văn Hà, Bí thư Đảng ủy, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân và các đồng chí lãnh đạo Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Đúng như tên gọi, Âm vang chiến công với những giai điệu đẹp và ấm áp về hình tượng người chiến sĩ công an nhân dân đã vang vọng dấu ấn.
Không chỉ đối với những người ngồi trong khán phòng mà còn đối với cả một thế hệ tiếp nối để làm nên những chiến công vang danh và thầm lặng ngay trong thời bình, thời kỳ dựng xây và bảo vệ Tổ quốc.
Phát biểu tại buổi lễ, Thiếu tướng Phạm Văn Miên, Phó Bí thư Đảng ủy, Phó Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân, Tổng biên tập báo Công an Nhân dân khẳng định.
Chương trình âm vang chiến công ca ngợi chiến thắng vĩ đại của toàn dân tộc trong cuộc cách mạng tháng 8 gắn liền với công cuộc to lớn của Đảng, của Bác Hồ.
Trong đó có đóng góp hết sức quan trọng của lực lượng công an nhân dân.
Thông qua các ca khúc về truyền thống cách mạng, chương trình ôn lại truyền thống 74 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của lực lượng công an nhân dân, ca ngợi phẩm chất cách mạng, truyền thống vẻ vang của công an nhân dân.
Chương trình nhằm ca ngợi chiến thắng vĩ đại của toàn dân tộc trong cuộc cách mạng tháng 8 gắn liền với công lao to lớn của Đảng, của Bác Hồ.
Trong đó có đóng góp hết sức quan trọng của lực lượng Công an Nhân dân. Đồng.
Thời thông qua các ca khúc cách mạng, ôn lại truyền thống 74 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của lực lượng Công an Nhân dân, ca ngợi phẩm chất cách mạng, truyền thống vẻ vang của Công an Nhân dân Việt Nam.
Tôn vinh hình ảnh người chiến sĩ công an dũng cảm, mưu trí. Các anh sẵn sàng hy sinh tính mạng của mình để bảo vệ cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.

Tham gia biểu diễn chương trình.
Bên cạnh các nghệ sĩ, đoàn ca múa nhạc Công an Nhân dân, đêm nhạc âm vang chiến công còn có sự tham dự của các nghệ sĩ, ca sĩ nổi tiếng như nghệ sĩ nhân dân Quốc Hưng, nghệ sĩ ưu tú Phương Thảo, Trọng Tấn, Trần Hồng Nhung.
Tham gia ở phần 1 của chương trình với ca khúc Người Hà Nội, nhạc và lời Nguyễn Đình Thi, ca sĩ Trọng Tấn cho biết rất hiếm khi anh biểu diễn một bản trường ca tại một đêm nhạc như thế này.
Trong đêm âm vang chiến công này thì đã là lần thứ ba.
Trong đêm nay Trọng Tấn rất là đặc biệt, ca khúc Người Hà Nội cũng không nhiều lần Trọng Tấn hát một cái ca khúc, một cái bản trường ca lớn trong một cái đêm nhạc như thế này.
Và Trọng Tấn nghĩ rằng là đây là một trong những cái tác phẩm xuất sắc của Hà Nội, cũng như là rất là vui được hát trong cái chương trình ý nghĩa như thế này.
Chương trình được xây dựng gồm 15 tác phẩm âm nhạc đặc sắc mang đến cho khán giả đa dạng cung bậc cảm xúc.
Người xem không chỉ gặp lại những khoảnh khắc, hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an.
Trong hai cuộc kháng chiến chống Pháp và chống Mỹ cứu nước mà còn được xem lại những chiến công, cống hiến, hy sinh của người lính trên các mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo vệ bình yên cuộc sống của nhân dân.
Chúng tôi là cũng là cái thế hệ cũng đã lớn tuổi, thế nhưng mà tiếp nhận được cái âm nhạc thời đại, các cái ca từ, các cái sáng tác.
Và các cái ca sĩ biểu diễn là mang rất là hiệu quả đến.
Cho người nghe.
Trong khuôn khổ của chương trình, ban tổ chức cũng đã tiến hành trao quà trích từ quỹ Nghĩa tình đồng đội của Bộ Công an đến các gia đình liệt sĩ, đến các cá nhân có nhiều thành tích tiêu biểu có đóng góp trong xây dựng lực lượng công an nhân dân, đấu tranh phòng chống tội phạm và tích cực tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Nhân kỷ niệm 74 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam và 14 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tỉnh Nam Định tổ chức hội nghị biểu dương gương người tốt việc tốt trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc, biểu dương và nhân rộng điển hình tiên tiến phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc từ tháng 8 năm 2018 đến tháng 8 năm 2019.
Trong đêm giao lưu, rất nhiều câu chuyện cảm động, nhân văn đã được các điển hình chia sẻ, có sức lan tỏa sâu rộng trong cộng đồng.
Tám điển hình tham gia giao lưu là những nhân vật tiên tiến trong phong trào thi đua học tập và làm theo lời Bác.
Các điển hình đã cùng nhau chia sẻ những kinh nghiệm hay.
Cách làm hiệu quả được tổng kết qua chính quá trình học tập và công tác của bản thân.
Buổi giao lưu đã phần nào khắc họa được hình ảnh người chiến sĩ công an Nam Định mưu trí dũng cảm trên mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm.
Và những con người nhiệt huyết, tận tâm tận lực tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, góp phần giữ gìn an ninh trật tự ở cơ sở, giữ cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Tại hội nghị, nhiều tập thể cá nhân được tặng bằng khen, giấy khen vì đã có thành tích xuất sắc trong phòng chống tội phạm và thực hiện tốt phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Sáng qua, Phòng An ninh Kinh tế Công an tỉnh Vĩnh Long tổ chức thăm tặng quà cho gia đình chính sách và các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn tại xã Phú Quế, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Trong vấn đề bảo vệ môi trường và sức khỏe của con người ở hiện tại và tương lai. Rác thải y tế đang trở thành vấn đề ô nhiễm môi trường toàn cầu bởi những đặc tính bền và khó phân hủy, ô nhiễm chất thải nhựa ảnh hưởng đến môi trường sinh thái và sức khỏe con người.
Ở nước ta có khoảng 13.000 cơ sở y tế, hàng năm có gần 150 triệu bệnh nhân nội trú, hơn 450 triệu bệnh nhân ngoại trú, nên lượng chất thải tại Việt Nam mỗi năm rất lớn.
Bộ Y tế kêu gọi các cơ sở y tế cả nước tăng cường sử dụng thuốc đường uống, sử dụng vật tư y tế làm từ vật liệu thân thiện với môi trường hoặc tái sử dụng nhiều lần, hạn chế sử dụng các loại đồ đựng thức ăn uống dùng một lần trong cơ sở y tế, phấn đấu chấm dứt hoàn toàn sử dụng túi ni lông.
Kính thưa quý vị, chiều ngày 16 tháng 8, Cảnh sát giao thông Công an thành phố Hồ Chí Minh ra quân xử lý người nước ngoài vi phạm luật giao thông trên địa bàn.
Và động thái này được thực hiện trước tình trạng người nước ngoài thường xuyên vi phạm luật và tiềm ẩn nguy cơ tai nạn.
Tại đường Bùi Viện, cảnh sát phát hiện một người đàn ông quốc tịch Mỹ chạy xe máy không đội mũ bảo hiểm.
Lực lượng chức năng lập biên bản xứ phạt, nhưng người này bỏ xe rời đi không hợp tác.
Chiếc xe sau đó được đưa về trụ sở công an để xác minh nguồn gốc chủ sở hữu. Một số người nước ngoài.
Không sử dụng tiếng Anh mà sử dụng tiếng ngôn ngữ bản địa của quốc gia đó, do đó sẽ dẫn đến tình trạng là không đồng nhất ngôn ngữ và khó có thể giải thích cho người vi phạm biết rõ những hành vi vi phạm.
Là người thân nước ngoài du lịch ở Việt Nam trong thời gian ngắn là có nhu cầu thuê một số phương tiện cá nhân để di chuyển giao thông trên đường.
Thì bị lực lượng chức năng kiểm tra xử lý.
Trong quá trình kiểm tra xử lý thì phát hiện 6 sai phạm.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính cũng như là biên bản tạm giữ phương tiện.
Theo đó là không có giao biên bản vi phạm hành chính và quyết định tạm giữ phương tiện cho chủ cơ sở.
Hoặc là đại diện mà cho thuê xe.
Do đó gây khó khăn cho cái việc xác định chủ phương tiện và thực hiện cái quyết định xử phạt tiếp theo.
Theo thống kê của Phòng Cảnh sát Giao thông, người nước ngoài tham gia giao thông tại Việt Nam thường vi phạm các lỗi như không đội mũ bảo hiểm, chạy ngược chiều, không giấy phép lái xe.
Hàng ngày, tổ chuyên đề xử lý người nước ngoài bố trí từ 1 đến 2 ca công tác, được trang bị đầy đủ công cụ hỗ trợ, phương tiện, trang thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ như là các camera ghi hình.
Và thậm chí là máy đo nồng độ cồn để tuần tra kiểm soát trên khắp địa bàn thành phố và tập trung là những địa bàn, tuyến đường mà có nhiều người nước ngoài làm việc sinh sống để chú ý phát hiện những trường hợp vi phạm và xử lý nghiêm.
Trong công tác tuần tra kiểm soát phải kết hợp với công tác tuyên truyền, hướng dẫn cho người nước ngoài lần sau tham gia giao thông phải chấp hành nghiêm những quy định của pháp luật Việt Nam.
Theo kế hoạch, chuyên đề xử lý người nước ngoài vi phạm luật giao thông trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh được thực hiện đến hết tháng 10.
Năm 2019 nhằm lập lại trật tự an toàn giao thông, xây dựng thói quen văn hóa giao thông trên địa bàn thành phố.